Thưa quý vị, sau nhiều ngày nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án vụ buôn lậu 200.000 tấn đường cát.
Đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh hay còn gọi là Mười Tường cùng các đồng phạm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Hạnh trực tiếp mua đường cát từ Campuchia vận chuyển về Việt Nam bán cho khách hàng ở nhiều tỉnh.
Và điều hành toàn bộ đường dây vận chuyển hàng lậu cũng như phân công nhiệm vụ cho từng người trong đường dây.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2010 đến năm 2020, Mười Tường trực tiếp mua đường cát từ Campuchia mang về Việt Nam.
Bán cho 33 người ở nhiều tỉnh thành với hơn 200.000 tấn đường cát trị giá 2.885 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 14 năm tù, Nguyễn Hoàng Út, em trai Hạnh 13 năm tù.
Võ Minh Phương, Trần Công Tới, Bùi Văn Miền, Trần Văn Phương, mỗi bị cáo 8 năm tù và Nguyễn Tường Cẩm Tú 7 năm tù cùng với tội buôn lậu, đồng thời phạt.
Bổ sung bằng hình phạt tiền đối với bị cáo Hạnh 90 triệu đồng, bị cáo Út 20 triệu đồng.